Hay tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã từ trần, sáng qua tại thủ đô Phnom Penh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Hoàng cung Campuchia Samdech Kum Som On đã đến Đại sứ quán Việt Nam để chuyển thư chia buồn của Quốc vương Norodom Sihamoni đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và gửi vòng hoa chia buồn của Hoàng Thái hậu và Quốc vương. Trong thư chia buồn, Quốc vương Norodom.
Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia sẽ tổ chức lễ quốc tang, mở sổ tang và viếng tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại trụ sở Đại sứ quán.